Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị can Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Ngọc Dầu, Nguyễn Thị Kim Phượng và 21 đồng phạm về tội buôn lậu trong vụ án buôn lậu xảy ra tại tỉnh Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương liên quan.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Minh Phụng và Nguyễn Thị Kim Phượng cùng làm nghề kinh doanh tự do và Nguyễn Thị Thúy Hằng là chủ cửa hàng vàng Kim Oanh Hằng Tây Ninh đã thỏa thuận thống nhất nhập lậu vàng từ Campuchia về bán lậu cho các chủ cửa hàng bán vàng trong nước.
Các bị can đã liên hệ với các đối tượng người Campuchia và Nguyễn Thị Ngọc Dầu là cư dân biên giới sống tại cửa khẩu Tây Ninh để mang vàng lậu từ Campuchia mang về Việt Nam.
Các bị can đã thiết lập hai đường dây buôn lậu vàng.
Phụng đã buôn lậu 4.830 kg vàng thỏi từ Campuchia về Việt Nam với tổng trị giá hơn 6.644 tỷ đồng.
Còn Phượng và Bích Hen đã mua vàng lậu từ Campuchia để bán lại cho Hằng 1.320 kg vàng có giá trị 1.817 tỷ đồng.
Theo cáo trạng truy tố, bị can Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Kim Phượng là chủ mưu tổ chức chỉ đạo và điều hành, cầm đầu đường dây buôn lậu vàng từ Campuchia về Việt Nam nên đều phải chịu trách nhiệm chính.
Bị can Nguyễn Thị Ngọc Dầu tham gia mua bán vàng lậu cả hai đường dây với vai trò là giúp sức tích cực.
Một đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia từ các nước châu Âu về Việt Nam tiêu thụ vừa bị công an Hải Phòng triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Qua công tác trinh sát, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Tới, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Thị Thanh Hương và chồng là Vũ Văn Hạnh, chú tại quận Hồng Bàng.
Tăng vật thu giữ gồm 45 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 18 kg, đựng trong 27 hộp kim loại, ngụy trang vỏ ngoài như hộp đựng phô mai.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Đàm Xuân Vinh, sinh năm 1965, là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch vì hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Loan là công chức kế toán xã Quảng Châu.
Mở rộng điều tra, xác định đối tượng Đàm Xuân Vinh là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Quảng Châu, là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Châu từ năm 2011 đến tháng 5 năm 2015.
Đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý ngân sách và các nguồn thu, trực tiếp ký vào các hóa đơn thu tiền nộp từ người đấu giá, giấy tờ thanh toán.
Hai hạng mục công trình xây dựng mà không thi công do Nguyễn Thị Loan lập khống, dẫn đến ngân sách nhà nước bị Nguyễn Thị Loan rút và chiếm đoạt.
Thưa quý vị, để đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng, thời gian qua, Công an tỉnh Yên Bái không ngừng nâng cao năng lực trình độ.
Kỹ năng phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Hơn 35.700 SIM của các nhà mạng, nhiều dây cáp nối các loại, máy chủ, máy điện thoại và nhiều vật dụng liên quan là vật chứng mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã thu giữ.
Cùng với đó, 14 bị can trong vụ án này cũng đã bị khởi tố với tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Qua xác minh của cơ quan công an, thông tin các thuê bao này đều không có công dân trực tiếp đăng ký, có những người dân đứng tên đến 8 số SIM.
Án này thì là bắt nguồn là từ một vụ án mở rộng điều tra vụ án sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông để chiếm đoạt tài sản. Các đối tượng là tiến hành thuê SIM online, nhận cái mã code OTP, sau đó là đăng nhập vào tài khoản Facebook của người khác và giả danh để lừa chiếm đoạt tiền. Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành.
Xác minh làm rõ về nguồn gốc người chủ cho thuê để nhận mã code OTP.
Qua đó thì làm rõ được hai website là gencode.co và simc.com tổng và tiến hành xác minh làm rõ tổng số lượng sim.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng đã khởi tố 63 đối tượng về hành vi xâm nhập trái phép mạng máy tính.
Trong vụ án này, đối tượng điều hành và các mắt xích trong đường dây đã sử dụng thủ đoạn tinh vi để tổ chức chiếm quyền sử dụng của 34.000 tài khoản Facebook của người khác với mục đích chạy quảng cáo và bán kiếm lời.

Tỉnh Yên Bái đang đẩy mạnh lộ trình chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ trong các hoạt động kinh tế xã hội, xác định rõ sự phát triển, ảnh hưởng và nguy hại của tội phạm sử dụng công nghệ cao, lợi dụng không gian mạng.
Công an tỉnh Yên Bái sẽ không ngừng nỗ lực từng bước khắc phục khó khăn, chủ động, tích cực, làm tốt nhiệm vụ phát hiện từ sớm, tập trung đấu tranh triệt phá với các đường dây, ổ nhóm liên quan đến loại tội phạm này, góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội địa bàn.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quốc Việt về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
thưa quý vị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh bình dương vừa thi hành quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với nguyễn đức dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với nguyễn đức dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với nguyễn đức dự